Máy ghi bắt đầu.
Rồi đi. Lâu lắm rồi có dịp nhỉ. Có dịp ngồi nhau nhỉ.
Hôm nay phải uống hết nhá, không say không về. Ôi giời ơi, tới Chả thế à?
Đến đây. Nào.
Ôi giời.
Mà này, uống kiểu này không vui.
Nhìn bọn tôi đây.
Đúng rồi, uống phải như này này. Đấy. Ôi giời này, làm như bọn tôi không biết.
Mẹ đây nhìn này, nhỉ, quá đơn giản luôn.
Mà này, tôi nói bà này.
Bà uống.
Uống xong là bà phải chổng mông lên đấy nhá.
Đúng rồi. Là thế nào?
Đầu óc bà nghĩ cái gì đấy?
Bà tưởng tượng cái gì đấy?
Tôi bảo là chổng mông có nghĩa là uống hết.
Thì mình phải chổng mông, chổng cái ly này lên này.
Là chổng mông.
Bà đúng là.
Phần trăm.

Thì.
Ba mŭt.
Bảo anh ấy.
Hai nè, bà gọi.
cứ chung bà theo là
làm ăn thì không chịu làm

ông định làm gì nói gì
Em nha. Hết đi anh ơi. 100%. Anh ơi, uống rượu.
Anh? Trông ba sao mà dạo này bị không à? Làm ăn thì không.
mặt cả vùi
Làm quán xá thì.
Chào khách.
Gì cả.
Suốt ngày nhậu.
dừng lại đây
định phá đám à
dừng lại đây
Ông định làm gì? Nói gì? Đi cả ngày về xong rồi lại bàn bẻ. Mất cả vui, tụt hết cảm xúc rồi. Ôi. Đi phải chồng. Dọn dẹp đi. Ông định làm gì đấy? Hả? Định làm gì? Định phá đám à? Nhẻ.
Làm thì không chịu làm, suốt ngày nhậu với nhẹt.
Ông thì làm được cái gì?
Đàn ông đàn ang.
Bất tài vô dụng.
Nào cũng khệnh khà khệnh khạng như là bố tướng.
Làm được cái gì? Ngồi uống đi anh em ơi. Kệ, đừng có để tâm.
Ủa này, sao tự nhiên lại chìm thế nhỉ?
Tụt hết cả cảm xúc.
Thôi. Mẹ đừng cảm xúc Thế. Mà nhá.
Từ ngày mai đến nhà tôi đi.
mà ở nhà uống vừa được mấy chén
Uống vừa.
nhậu cái nhà chị ra
Ừ. Bất công. Nào.
Cái gì anh? Nói gì? Nhậu với nhà.
cái giống thích cây sửa
Thôi nhá.
cái giống thích cây sửa không
Thế bây giờ ông thích gây sự à? Hả? Thích gây sự không?
Thôi chẳng vui tí nào đâu.
Đi về đi, giải tán. Mai đến cho tôi nhậu. Ok. Anh ơi. Này.
đi về đi giải tán
Em bảo này.

Sao à?

tao bảo mày đấy
Thằng kia mày quay lại đây tao bảo. Tao bảo mày đấy, quay lại đây.
Lý do gì mày đuổi bạn tao?
Tiền tao kiếm được.
Rượu tao mua được tao mời bạn tao uống.
Mày có quyền gì bị đuổi bạn tao?
Tiền không kiếm được một đồng.
Bây giờ về thì quản cuộc sống tao à?
Tao nói cho cái loại mày biết nhá.
Mày là cái đồ vô phúc.
Mày làm được cái gì ở nhà này?
Mày nhắc lại câu đấy xem.
Mày thử nhắc lại xem.
Tao nói mày là cái đồ vô phúc.
mày làm được cái gì
Mày nhìn cái mặt mày đây.
Mày làm được cái gì?
hai đứa chút ngay chỉ nhậu thôi
Ơi. Mày thử nhắc lại câu đấy xem.
Tao nhắc lại cho mày một lần nữa.
Cái loại mày khốn nạn.
Mày biết rằng là tao vô phúc.
Mới phải lấy cái loại mày.
Mày nhớ chưa?
Tao nhịn mày lâu lắm rồi đấy.
Một cơn mưa sao trút xuống.
Mạng sống của con người bị tước đoạt.
Dư luận phẫn nộ.
Bởi kẻ gây án không ai ngờ tới.
Đó là ai?
Thạch Thị Siene sinh ra và lớn lên.
Ở vùng quê bình yên.
Nơi mà người người, nhà nhà đều chăm chỉ lao động.
Chăm chút làm ăn.
Cứ như vậy Siene dần trưởng thành.
Và tìm cho mình được tổ ấm riêng.
Chồng Siene là người chăm chỉ.
Không thích tụ tập.
Cuộc sống đa phần làm ăn sáng đi tối về.
Dường như sự vô tâm của chồng.
Đã khiến Siene chán ghét.
Bản tính ham vui.
Và không muốn sống phí hoài thanh xuân.
Nên Siene thường xuyên tụ tập bạn bè.
Đến nhà ăn uống.
Nói chuyện tâm sự.
Chính điều này đã khiến chồng ghen tuông.
Bởi sự xuất hiện của vài người đàn ông lạ mặt.
Nhìn thấy sự khó chịu của chồng.
Nhưng Siene không quan tâm.
Cuộc sống của mình cô luôn trân trọng.
Và phải được thỏa mãn.
Không ai có quyền bóp nghẹt sự tự do của Siene.
Bạn bè của vợ kéo đến nhà đàn đúng.
Khiến chồng Siene rất khó chịu.
Đặc biệt khi nhìn thấy.
Người đàn ông khác ngồi cạnh vợ.
Anh ta lập tức nổi cơn ghen.
Hai vợ chồng tranh cãi.
Cho rằng chồng cấm đoán.
Cư xử thiếu tôn trọng mình và bạn.
Nên Siene rất cay cú.
Nhưng Siene là người không dễ bị khuất phục.
Cô tiếp tục rủ bạn bè về nhà ăn nhậu.
Tỏ vẻ thách thức chồng.
Lần này giới hạn của cả hai đều bị phá vỡ.
Hai vợ chồng Siene liên tục thoá mạ nhau.
Chê trách vì lối sống.
Cùng những người có liên quan.
Bực tức vì chồng dám chửi mắng.
Cơn phẫn uất trong người Siene.
Bắt đầu trực chờ phun trào.
Như dòng dung nham nóng của núi lửa.
Bất cứ lúc nào cũng có thể bột phát.
Không kìm nén nổi tên chồng đáng ghét.
Siene lấy dao chút liên tiếp vào thân thể chồng.
Cho đến khi anh ta gục xuống hoàn toàn.
Thông tin về cái chết của chồng Siene.
Nhanh chóng lan rộng khắp quần chúng nhân dân.
Hàng xóm đã phát hiện.
Sự việc và trình báo lên cơ quan công an.
Tiếp nhận tin báo.
Cơ quan công an tiến hành phân công lực lượng.
Giả soát, bảo vệ và khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Kết quả khám nghiệm cho thấy.
Nạn nhân là chồng Siene,
Trên cơ thể ghi nhận 38 vết thương.
Do vật sắc nhọn gây ra.
Nguyên nhân tử vong là do mất máu cấp.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra.
Thu thập được các dấu máu.
Kết quả xét nghiệm chính là máu của nạn nhân N.
Một con dao có dính chất dịch màu.
Ngoài ra còn nhiều dấu vết vật lộn tại hiện trường.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm.
Và lời khai từ nhân chứng.
Cơ quan điều tra xác định đây là một vụ.
Giết người do mâu thuẫn tình ái.
Hung thủ chính là Thạch Thị Siene.
Vợ của nạn nhân N.
Tuy nhiên, Siene sau khi gây án.
Đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bởi vậy, cơ quan điều tra tiến hành tổ chức.
Giả soát các mối quan hệ người thân.
Bạn bè của Siene.
Khai thác thông tin về những nơi.
Siene có thể đang lẩn trốn.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân.
Tố giác tội phạm để nhanh chóng.
Đưa Siene về quy án.
Các mũi trinh sát được phân công giả soát.
Quanh nhà nạn nhân bán kính 20 km.
Và các vùng lân cận.
Thông tin được quần chúng nhân dân.
Tích cực thông báo cho cơ quan điều tra.
Sau nhiều nỗ lực rà soát.
Và lần theo dấu vết.
Cuối cùng Siene đã bị bắt về quy án.
Khi đang trên đường lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, Siene khai nhận.
ngày mười chín tháng mười một
Phạm Thạch Thị Siene tổ chức nhậu.
Tại nhà cùng với những người bạn.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Anh N, chồng của Siene đi làm về.
Thấy vợ đang nhậu với người bạn.
Sau đó anh N và vợ xảy ra.
Mâu thuẫn ghen tuông.
Lúc này Siene cầm búa đánh anh N.
Nhưng được mọi người can ngăn.
Anh N dọn đồ lên xe bỏ nhà đi.
Tuy nhiên đi được một đoạn.
Do quên mang theo tiền.
Anh N quay lại nhà.
Lúc này Siene cầm dao chạy đến chém.
Liên tục để trả thù.
Ngày 25 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Tỉnh Trà Vinh.
Đang tạm giữ hình sự Thạch Thị Siene.
Sinh năm 1984.
ngụ phường 9 thành phố Trà Vinh.
Điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.